Gần đây đã xuất hiện tình trạng các đối tượng lừa đảo giả danh cơ quan thực thi pháp luật gọi điện cho các nạn nhân thông báo.
Họ đang liên quan đến một vụ án nào đó và yêu cầu người dân phải gửi tiền vào số tài khoản mà các đối tượng cung cấp.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau đây để có cái nhìn rõ hơn về thủ đoạn mà các đối tượng này sử dụng.
Chỉ với những lời đe dọa có thể khiến các nạn nhân chuyển một số tiền lớn vào tài khoản cho chúng.
Chị bưu điện nói là nội dung của bưu phẩm là tôi có một cái giấy triệu tập của công an thành phố Đà Nẵng.
Vì tham gia đánh bạc trực tuyến và rửa tiền cho băng nhóm tội phạm ma túy và tôi đã rút cái số tiền là 6,8 tỷ đồng.
Thì thực sự lúc ấy là tôi là quá là bất ngờ.
Cái nhân viên bưu điện đã nói là sẽ kết nối cho tôi để tôi gặp với công an thành phố Đà Nẵng để trình bày nội dung.
Kết nối thì là ở bên đầu dây bên kia thì có một người giới thiệu là đại úy Nguyễn Văn Nam.
Thì ông hỏi tôi tiếp là thế chị có quen biết đối tượng tên là Nguyễn Văn Long không?
Thì hiện tại cái ông Nguyễn Văn Long này đã đang bị bắt và lại khai ra tôi chính là người chủ mưu để buôn bán ma túy.
Tiếp sau cuộc điện thoại, người đàn ông tên Long đã kết nối cho nạn nhân nói chuyện với một người được cho là viện kiểm sát.
Người này yêu cầu nạn nhân chuyển tiền trong tài khoản của chị về kho bạc nhà nước Đà Nẵng để xác minh xem đó có phải là số tiền trong sạch không.
Và nếu để lộ thông tin ra ngoài thì sẽ bị khép vào tội lộ bí mật quốc gia, bị phạt từ 3 đến 5 năm tù.
Mình nghe cái thông tin là mình sợ quá, mình cứ im lìm mình làm, mình không nói gì với ai.
Tổng số tiền là mình đã chuyển cho người ta là 2 tỷ 242 triệu 200 đồng.
Những trường hợp như trên không hiếm, tính từ đầu năm đến nay, chỉ riêng tại Hà Nội đã có 27 vụ việc người dân trình báo lên đội điều tra trọng án.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội với số tiền bị lừa nhiều tỷ đồng.
Cá biệt có một vụ người dân đã chuyển hơn 10 tỷ cho các đối tượng mạo danh. Các đối tượng thường nhằm vào cái sự thiếu hiểu biết của một bộ phận của người dân về các cái kiến thức pháp luật. Trong đấy thì có một số là có học vấn, có tri thức cao, là nhằm vào cái.
Đấy, sợ là bị ảnh hưởng đến gia đình này, đấy, danh dự này, uy tín.
Thủ đoạn của các đối tượng này khá tinh vi, thậm chí là làm giả lệnh truy nã, lệnh bắt tạm giam.
Hoặc các số điện thoại gọi cho nạn nhân cũng gần giống với các số điện thoại của các cơ quan công an.
Hay Viện Kiểm sát Nhân dân để tăng thêm niềm tin cho các nạn nhân, dễ dàng cho việc đe dọa.
Cơ quan công an sẽ có các cái giấy mời, giấy triệu tập và đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương.
Cảnh sát khu vực, tổ trưởng tổ dân phố.
Theo đúng quy định sẽ mời lên trụ sở làm việc.
Còn tuyệt đối là các cái trường hợp mà tự xưng là điều tra viên chỉ làm việc qua điện thoại.
Không gặp mặt trực tiếp, không đến trụ sở làm việc thì đều là trường hợp giả mạo.
Sau khi yêu cầu được nạn nhân chuyển tiền vào các tài khoản đã cung cấp.
Các đối tượng này đã nhanh chóng chia nhỏ số tiền để rút và cắt liên lạc.
Đối tượng sử dụng các thủ đoạn là chuyển tiền qua các tài khoản ngân hàng khác nhau của ngân hàng khác nhau.
Các người khác lại chuyển tiếp cho những người khác nữa để mà tiêu thụ, làm khó khăn cho quá trình điều tra của cơ quan điều tra.
Mới đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu Bộ Công an phối hợp với các tỉnh thành.
Nghiên cứu lập đường dây nóng tiếp nhận, xử lý kịp thời phản ánh của người dân khi bị lừa đảo.
Tuy nhiên, để tránh bị sập bẫy những đối tượng lừa đảo.
Người dân cần nâng cao cảnh giác và không làm theo những điều chúng dẫn dắt.
Ngừng tiếp chuyện ngay khi phát hiện dấu hiệu bất.